Là một trong những nét văn hóa đặc sắc của người Dao Đỏ ở Tuyên Quang những năm trở lại đây.
Nhiều địa phương ở Tuyên Quang đã đưa lễ hội nhảy lửa của dân tộc Dao Đỏ vào khuôn khổ lễ hội Lồng Tông.
Được tổ chức vào đầu năm mới, qua đó tạo nên một ngày hội văn hóa đặc sắc và góp phần tăng cường sự đoàn kết.
Hiểu biết lẫn nhau giữa các dân tộc trong đại gia đình các dân tộc Việt Nam.
Theo quan niệm của người Dao đỏ, lửa được coi như là một vị thần linh thiêng, lửa giúp mang lại cho đồng bào sự ấm áp.
Lễ hội diễn ra là dịp để cầu mong thần lửa mang hơi ấm của mình về sưởi ấm cho dân làng có một năm mới bình yên.
Mưa thuận, gió hòa, muôn nhà khỏe mạnh. Ngoài người Dao đỏ thì người dân tộc Pà Thẻn cũng có lễ hội nhảy lửa.
Nhưng mỗi lễ hội nhảy lửa đều mang nét độc đáo, chứa đựng yếu tố huyền bí, tâm linh khác nhau.
qua lễ hội này thì bản thân cũng mong muốn là năm mới toàn thể dân tộc đồng bào dân tộc dao đỏ nói riêng
Không thể lý giải được. Và cũng qua lễ hội này thì bản thân cũng mong muốn là năm mới toàn thể dân tộc, đồng bào dân tộc Dao Đỏ nói riêng cũng như toàn thể nhân dân xã Đà Vị nói chung là sẽ luôn mạnh khỏe, bình an và năm mới mùa màng bội thu ạ.
Nhảy lửa chúng tôi đã đưa vào hoạt động của lễ hội tháng Giêng hàng năm và đã được 2 năm nay.
Thì qua cái tổ chức của buổi lễ hội có cái môn nhảy lửa thì cũng đã thu hút được rất nhiều đông đảo bà con du khách gần xa đến tham dự.
Thì phải nói rằng để mà phát huy được những cái giá trị văn hóa bản sắc của các dân tộc Dao Đỏ nói riêng và các dân tộc xã Đa Vị nói chung.
Nhằm động viên bà con nhân dân thi đua lao động sản xuất.
Lễ hội nhảy lửa là một trong những sinh hoạt mang đậm nét đẹp văn hóa, có ý nghĩa tâm linh sâu sắc đối với đồng bào dân tộc Dao Đỏ.
Đây cũng chính là tiềm năng để huyện Na Hàng thu hút du khách trong nước và quốc tế đến tham quan và trải nghiệm.